Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Miền Bắc sẽ duy trì một rãnh mây rông có trục đi ngang qua khu vực.
Nên vẫn có mưa rào và rông ở diện nhiều nơi.
Những cơn mưa rông xuất hiện bất kỳ thời gian nào trong đêm.
Với trọng tâm mưa sẽ là các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình, Nam Định, Thái Bình, Hải Dương.
Mở lên khu vực các tỉnh Thái Nguyên, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng và Hà Giang.
Lượng mưa sẽ phổ biến trong khoảng từ 10 ba mươi mm, có nơi trên 50 mm.
Mưa xuống tiếp tục duy trì mức nhiệt đêm mát mẻ trong khoảng từ 22 đến 24 độ ở vùng núi.
Và từ 25 đến 26 độ ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Đến trưa và chiều mai mưa giảm, miền Bắc trời nắng gián đoạn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ ở vùng núi.
Và trong khoảng từ 32 đến 34 độ ở khu vực Trung Du, vùng đồng bằng.
Rãnh mây rông cũng khiến cho khu vực Thanh Hóa và phần phía bắc của Nghệ An.
Trong đêm nay và chiều tối ngày mai thường xuyên có mưa rào và rông.
Còn ngày thì có nắng nhưng không mạnh.
Với các tỉnh còn lại trời tiếp tục không mưa, nắng sớm.
Nóng diện rộng 35 ba mươi bảy độ vẫn duy trì ở các tỉnh từ phía nam của Nghệ An trở vào cho đến Phú Yên.
Còn đối với khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Đến chiều và tối mai, vùng núi phía Tây các tỉnh thành Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Quảng Nam.
Cũng có khả năng xảy ra mưa rào và rông nhiệt.
Trong mưa rông cần lưu ý hiện tượng tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ.
Trung bình. Vì thế mà ở khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ, đêm nay trời chỉ còn mưa rào và dông một vài nơi.
Nền nhiệt đêm thì khá là mát mẻ với ngưỡng nhiệt trong khoảng từ 20 đến 23 độ ở Tây Nguyên.
Còn Nam Bộ trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Sang đến ngày mai, khoảng thời gian từ sáng cho đến 15 giờ chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn duy trì tình trạng nắng ráo.
Cùng với đó là một mức nhiệt vừa phải trong khoảng từ 31 đến 34 độ ở Tây Nguyên và 34 đến 36 độ ở Nam Bộ.
Sau đó đến chiều tối mây rông sẽ kéo đến và chút mưa rải rác xuống cả hai khu vực.
Cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng Tây Nam cường độ trung bình cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rông chỉ xảy ra ở một vài nơi nên tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.